Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh chi phối các tỉnh thành miền Bắc có cường độ tiếp tục suy yếu chậm.
Nên trong 3 ngày tới tại khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến không mưa, ngày nắng.
Chỉ riêng vùng núi là có thể có mưa vài nơi với nền nhiệt độ có phần tăng nhẹ.
Ngày đêm ở mức là từ 14 đến 30 độ, về đêm và sáng trở rét nhẹ.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo cũng là ít mưa và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày ở ngưỡng là 26 hai mươi chín độ.
Có nơi vượt ngưỡng 29 độ.
Người dân cần lưu ý là thời tiết khô hanh như này nên cần bổ sung đủ nước để đảm bảo sức khỏe.
Đối với miền Trung, khu vực các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An vẫn có thời tiết khá tương đồng.
Với khu vực Bắc Bộ, khi phổ biến ít mưa, đêm và sáng trời rét, có ban ngày có nắng nhiều.
Còn tại các tỉnh Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, phổ biến chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ trên khu vực cũng tăng nhẹ, cao nhất trong ngày là từ 27 đến 30 độ.
Ở phía nam của đèo Hải Vân, các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Cũng trên đà giảm mưa nên trong 3 ngày tới tại đây chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ ở các khu vực này cũng có xu hướng tăng nhẹ, ngày đêm là từ 23 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Tại vùng cao Tây Nguyên, thời tiết chưa có nhiều biến động khi phổ biến là ngày nắng, chiều tối và đêm.
Có mưa rào và rông vài nơi. Nhiệt độ ngày đêm ở trên khu vực này là từ 17 đến 30 độ.
Chỉ một vài nơi có nhiệt độ cao hơn. Đến.
Với các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo là có mưa vài nơi.
Vào lúc chiều tối, có ban ngày sẽ có nắng nhiều với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực.
Giao động ở mức là từ 23 đến 34 độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng cục bộ.